Sự ngay sau đây sẽ giúp quý vị và các bạn và cũng là lời cảnh báo về tình trạng trộm cắp đột nhập nhà dân, đặc biệt là trong những ngày giáp Tết như thế này. Nếu quý vị và các bạn cho rằng sau khi để những tài sản quý giá vào đây và khóa lại là đã an toàn.
Thì hai vụ trộm két sắt xảy ra tại Đông Anh vừa qua đã chứng minh quan điểm đó các bạn là hoàn toàn sai lầm.
Những chiếc két này hoàn toàn có thể được bê đi và được mở một cách dễ dàng bằng các thợ sửa khóa.
Hoặc có thể được dùng bằng các thiết bị cắt sắt, cắt ra bằng từng mảnh nhỏ và lấy đi những tài sản bên trong.
Khi em đi lòng vòng, em có phát hiện một nhà dân đóng cửa.
Nhà và đóng cửa cổng. Ngoài.
Sau đấy em mới nhìn thấy trên tầng 2 có ngoài cửa hành lang mở.
Em trèo cột lên trên mái bếp rồi lên hành lang tầng 2 rồi đi vào nhà.
Xuống tầng 1 thì em có nhìn thấy một cái két ở trong góc nhà.
Sau đấy em mới chạy vào chỗ đấy thì em lật chăn tìm có chìa khóa không.
Không có thì em giải chăn xuống đất.
Sau đó kéo két ra đặt ngửa lên.
Dùng tô vít và xà cầy.
Cậy lắp cửa két.
Còn đây là vụ trộm thứ hai.
Đối tượng là người làm thuê cho một gia đình tại xã Vân Nội, huyện Đông Anh.
Nên nắm rất rõ quy luật đi lại cũng như vị trí cất giữ tài sản của gia đình này.
Xong vào nhà thì cháu mở cửa nhìn thấy chùm chìa khóa.
Chìa khóa ở cửa thì cháu mở cửa cháu lên tầng 2.
Lên tầng 2 thì cháu mở cửa phòng bên phải.
Mé bên phải thì có nhìn thấy két sắt.
Cái nền nhà có cái vỏ chăn cho mèo nằm.
Thì cháu cho vào đấy thì cháu bọc lại, cháu cho xuống cầu thang tầng 1.
Cháu cho lên xe máy, cháu chở sang cái đường Hoàng Quốc Việt.
Cháu bảo là mất trẻ con làm mất chìa khóa, sửa em không khóa.
Thì anh ấy dùng hai cây sắt.
Còn con thì anh mở khóa.
Trong thời gian trước, trong và sau Tết này.
Thì nhân dân sẽ có cái việc đi lễ đầu năm.
Đi về quê ở các cái quê.
Xa thì sẽ khóa cửa, đóng cửa.
Về quê thì đề nghị nhân dân là chú ý.
Liên quan đến cổng cửa.
Và nhất là đối với các cái cửa có ban công.
Thì cần cài và cũng như là chốt cẩn thận.
Một trong những cái đối tượng thường xuyên leo trèo.
Và cũng như là đột nhập từ tum.
Cũng như là cửa ban công để đột nhập vào nhà.
để thực hiện các hành vi gây án
Hiện nay đang là tháng củ mật.
Và hai vụ việc trộm két sắt vừa rồi.
Là lời cảnh báo về tình trạng trộm cắp tài sản cuối năm.
Khuyến cáo người dân nên đề cao cảnh giác.
Có những biện pháp bảo vệ tài sản.
Trong những dịp trước, trong và sau Tết Nguyên đán.